Thưa quý vị và các đồng chí, trước nhu cầu đi xuất khẩu lao động để thay đổi cuộc sống ngày càng tăng cao.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa điều tra làm rõ đối tượng Trần Thị Bích Ngọc.
Tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đã mượn danh nghĩa của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn thương mại và dịch vụ du lịch China Việt tại thành phố Hồ Chí Minh, gọi tắt là công ty China Việt.
Để lừa đảo chiếm đoạt số tiền rất lớn của nhiều người có nhu cầu đi Mỹ.
Trần Quang Thái, 34 tuổi, là em trai của Ngọc, đã giúp sức tích cực cho Ngọc trong quá trình thực hiện hành vi trên.
Qua đồng nghiệp giới thiệu, một người đàn ông 45 tuổi quê tỉnh Sóc Trăng lái xe dịch vụ tại thành phố Biên Hòa.
Đã nhờ Ngọc giúp đỡ đi xuất khẩu lao động bên Mỹ. Ngọc đồng ý giúp đỡ với chi phí trọn gói 350 triệu đồng.
Kèm cam kết khi xuất cảnh sang Mỹ sẽ giúp xin việc làm với mức lương từ 4 đến 5 nghìn đô la Mỹ một tháng.
Trước khi đến Mỹ phải đi du lịch nhiều nước nhằm tạo uy tín, xin thị thực nhập cảnh và phải đến Canada trước khi đến Mỹ.
Sau khi đưa tiền, người đàn ông này chỉ được Ngọc cho đi du lịch một số nước châu Á, không đến được Mỹ như cam kết và mất liên lạc.
Ngọc hứa hẹn rồi làm hồ sơ rồi đóng tiền đợt 1, rồi đợt 2, đợt 3, rồi đóng trước cho nó đợt 1 là 120 triệu là đợt 1, đợt 2 là 107, rồi tổng là số tiền là đóng cho Ngọc là 207, 227 triệu.
ngọc hứa hẹn làm hồ sơ đóng tiền đóng cho ngọc là hai trăm hai mươi triệu đợt hai là một trăm linh bảy tổng số tiền đóng cho ngọc là hai trăm hai mươi triệu đợt hai là một trăm linh bảy tổng số tiền đóng cho ngọc là hai trăm hai mươi triệu
ngọc hứa hẹn làm hồ sơ đóng tiền đóng cho ngọc là hai trăm hai mươi triệu đợt hai là một trăm linh bảy tổng số tiền đóng cho ngọc là hai trăm hai mươi triệu đợt hai là một trăm linh bảy tổng số tiền đóng cho ngọc là hai trăm hai mươi triệu đợt hai là một trăm linh bảy
ngọc hứa hẹn làm hồ sơ đóng tiền đóng cho ngọc là hai trăm hai mươi triệu đợt hai là một trăm linh bảy tổng số tiền đóng cho ngọc là hai trăm hai mươi triệu đợt hai là một trăm linh bảy tổng số tiền đóng cho ngọc là hai trăm hai mươi triệu